Thưa quý vị, ngày hôm qua 24 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa mở phiên tòa xét xử lưu động các bị cáo Võ Văn Thương, 22 tuổi, Huỳnh Ngọc Tuấn, 20 tuổi, Nguyễn Tấn Lực, 17 tuổi, Nguyễn Văn Trình, 19 tuổi và Trần Tấn Đạt, 18 tuổi, đều trú tại xã Đức.
Lợi, huyện Mộ Đức về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng. Theo cáo trạng, vào tối ngày 1 tháng 2 năm 2015, do mâu thuẫn với nhau tại một quán nhậu tại xã Đức Lợi, Ngô Văn Trung đã gọi điện thoại rủ đồng bọn đến đánh nhóm của Nguyễn Tấn Lực và Trần Tấn Đạt.
Tiếp đó, nhóm của Lực và Đạt đã gọi thêm 7 người, trong đó có Trần Đình Vương, 23 tuổi, ở cùng thôn. Hậu quả, Trần Đình Vương bị Võ Văn Thương và Huỳnh Ngọc Tuấn đánh tử vong và một số người khác bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt hai bị cáo Huỳnh Ngọc Tuấn 9 năm tù giam, bị cáo Võ Văn Thương 8 năm tù giam, Nguyễn Tấn Lực 3 năm 9 tháng tù giam, Trần Tuấn Đạt 2 năm tù giam và Nguyễn Văn Trình 12 tháng tù treo.